Trí tuệ nhân tạo AI được xem là một trong những công nghệ cốt lõi của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nhiều quốc gia trên thế giới hiện đã bắt đầu xây dựng chiến lược phát triển riêng cho AI.
Lấy công nghệ này làm cốt lõi cho sự tăng tốc của nền kinh tế.
Việt Nam được nhận định cũng không đứng ngoài hướng phát triển này.
Ngày hội là một trong những sự kiện về trí tuệ nhân tạo lớn nhất tại Việt Nam trong năm 2022.
AI for VN Summit 2019 kết nối những người Việt làm trí tuệ nhân tạo.
Khơi gợi tình yêu đối với khoa học, đặc biệt là về trí tuệ nhân tạo.
Từ đó tập trung đào tạo nguồn nhân lực về trí tuệ nhân tạo.
Các diễn giả hàng đầu trong và ngoài nước đến từ các khối doanh nghiệp, khối công nghệ.
Khối start up, khối hàn lâm đã cùng thảo luận và đề ra giải pháp toàn diện cho phát triển ngành AI.
Chúng tôi làm việc và ký những cái biên bản hợp tác rất chặt chẽ.
Ví dụ với VNPT, với EVN rồi các tập đoàn khác nữa.
Để làm sao mà trước hết là chúng ta gắn kết cái bài toán thực tế.
Để sinh viên trong quá trình học cũng như là nghiên cứu để gắn kết.
Để giải quyết những bài toán thực tế, nguồn lực từ doanh nghiệp.
Hỗ trợ cho sinh viên về thực tập, điều kiện thực tập cũng như là hỗ trợ học bổng.
Còn cũng xây dựng những cái phòng thí nghiệm chung.
Chúng tôi hy vọng là những cái ví dụ về hợp tác này sẽ được phát triển tiếp tục.
Công ty khác ủng hộ.
Ngày hội hướng tới kết nối các thành phần bên trong hệ sinh thái dữ liệu.
Từ các viện nghiên cứu, trường đại học, tập đoàn công nghệ, doanh nghiệp.
Từ đó liên kết các bên phát triển, nghiên cứu, triển khai và ứng dụng công nghệ AI.
Thúc đẩy công nghệ phát triển ở các lĩnh vực trọng điểm có thế mạnh ở Việt Nam.
Chúng ta phải tạo được một cái văn hóa kết nối chia sẻ giữa các doanh nghiệp.
Giữa các viện nghiên cứu, giữa các trường đại học và cái ngày hội trí tuệ nhân tạo hôm nay.
Thể hiện ra một cái bước đầu khi chúng ta đã kết nối được các nhóm đó với nhau.
Và tự các viện trường, các cộng đồng làm trí tuệ nhân tạo, các doanh nghiệp.
Đã cùng nhau xây dựng nên chương trình này, xây dựng nội dung của chương trình này.
Và cùng nhau hướng đến bàn luận những cái định hướng phát triển của trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam trong tương lai.
Chương trình Ngày hội trí tuệ nhân tạo được kỳ vọng sẽ trở thành một trong những nền tảng.
Động lực thúc đẩy sự lan tỏa và phát triển các tài năng, tinh hoa AI tại Việt Nam.
Thông qua kết nối các thành phần từ viện nghiên cứu, trường đại học, doanh nghiệp.
Tập đoàn công nghệ start up cho đến cộng đồng AI.